Kính chào quý vị khán giả, mời quý vị theo dõi chương trình thời sự của truyền hình Nhân dân. Chương trình trưa nay Chủ nhật ngày 12 tháng 2 sẽ có những nội dung chính sau đây. Lào Cai.
Đam, Ủy viên Trung ương Đảng, Phó Thủ tướng Chính phủ. Phát biểu ý kiến khai mạc, đồng chí Nguyễn Văn Bình nhấn mạnh, năm du lịch quốc gia 2017 sẽ góp phần tôn vinh giá trị văn hóa, quảng bá hình ảnh và giúp thế giới biết đến Tây Bắc Việt Nam, vùng đất có nhiều tiềm năng thế mạnh về phát triển du lịch.
Bằng những hành động thiết thực của các cấp chính quyền và người dân, du lịch vùng Tây Bắc nói riêng và du lịch Việt Nam nói chung sẽ có bước phát triển ấn tượng trong năm 2017, tạo đà cho một thời kỳ phát triển nhanh hơn và bền vững hơn.
Lễ khai mạc năm du lịch quốc gia 2017 là một trong những sự kiện quan trọng mở đầu cho chuỗi các sự kiện của năm du lịch quốc gia.
Là thời điểm, cơ hội để Lào Cai và các tỉnh vùng Tây Bắc phối hợp giới thiệu, quảng bá các sự kiện của địa phương nhằm thu hút sự quan tâm của đông đảo du khách trong nước và quốc tế, thúc đẩy sự phát triển của ngành du lịch lên một tầm cao mới.
Hôm qua, đồng chí Đinh La Thăng, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Thành phố Hồ Chí Minh đã có buổi làm việc với Tổng công ty cấp nước Thành phố Hồ Chí Minh Sawaco về tình hình thực hiện nhiệm vụ sản xuất cung cấp nước sạch trên địa bàn năm 2016 và chương trình công tác năm 2017.
Theo đó, đồng chí Đinh La Thăng đã chỉ đạo Sawaco cần bảo đảm việc cung cấp nước sạch phục vụ nhu cầu của người dân và giảm thất thoát nước dưới 10%.
Đồng chí Đinh La Thăng yêu cầu Tổng công ty cấp nước Sài Gòn Sawaco tập trung đẩy nhanh tiến độ, nâng cấp mở rộng hồ chứa nước thô cũ, phối hợp đồng bộ với các ngành xây dựng công viên kết hợp hồ nước thô mới.
Ứng dụng khoa học công nghệ trong quản lý, xử lý, kiểm tra, điều tiết, cung ứng nguồn nước sạch nhằm bảo đảm an ninh nguồn nước của địa bàn thành phố.
Đồng thời giải quyết có lộ trình không sử dụng nguồn nước ngầm, đẩy mạnh tuyên truyền sử dụng nước sạch và đến năm 2020 phải giảm thất thoát nước dưới 10%.
So với tỷ lệ thất thoát nước vào cuối năm 2016 là gần 29%, tức mỗi ngày thành phố Hồ Chí Minh mất hơn 565.000 m ba.
Đồng chí Đinh La Thăng nhấn mạnh, cung cấp nước sạch chính là một trong những mục tiêu của thành phố nhằm nâng cao chất lượng sống cho người dân.
Ngành cấp nước cần đẩy nhanh tiến độ xã hội hóa đầu tư phát triển cung cấp nước sạch, tạo ra môi trường kinh doanh, cạnh tranh.
Mạnh cho các nhà đầu tư cùng tham gia. Sawaco cũng cần công khai về giá nước và nếu cần có thể đề xuất thay đổi cơ cấu giá nước cho phù hợp.
Thưa quý vị, liên quan đến vụ việc nhiều thân cây xà cừ trên đường Láng, quận Đống Đa, Hà Nội bị đục khoét vỏ như truyền hình nhân dân đã đưa tin.
Ngày 11 tháng 2, Công an quận Đống Đa, Hà Nội cho biết đã xác định được người liên quan đến hành vi đục khoét vỏ thân cây xà cừ.
Nằm giữa giải phân cách trên đường Láng.
Và động cơ đục khoét lấy vỏ cây.
Theo tài liệu của cơ quan công an, qua công tác điều tra, công an quận Đống Đa đã làm rõ được người đục khoét vỏ cây xà cừ là một người đàn ông.
Qua lời khai của người này thì vợ ông ta có bị bệnh da liễu ở chân, chữa nhiều năm không khỏi.
Do được người thân mách lấy vỏ cây xà cừ đun lấy nước ngâm chân sẽ chữa được bệnh.
Nên trong thời gian qua, người đàn ông này đã thường xuyên mang dao dựa và một chiếc búa đinh ra hàng cây xà cừ.
Trồng trên giải phân cách giữa đường láng, đục đẽo lấy vỏ thân cây để đun nước chữa bệnh cho vợ.
Hiện toàn bộ dụng cụ liên quan đến việc đục đẽo cây, cơ quan công an đã thu được gồm một con dao dựa dài 35 cm.
Rộng 7 cm, một búa đinh cán gỗ dài 30 cm và một số túi ni lông.
Số vỏ xà cừ do chỉ đun ngâm chân được một lần nên dùng xong đã bị vứt bỏ.
Theo Trung tâm Dự báo Khí tượng Thủy văn Trung ương cho biết, trong ngày hôm nay 12 tháng 2.
Khối không khí lạnh suy giảm dần cường độ, do đó các tỉnh Bắc Bộ, trong đó có thủ đô Hà Nội.
Nền nhiệt tăng nhẹ, trời ấm dần, buổi sáng trời nhiều mây, có mưa vài nơi, trưa chiều hửng nắng.
Nền nhiệt phổ biến trong khoảng từ 12 đến 20 độ, riêng khu vực miền núi vẫn duy trì rét đậm với nền nhiệt thấp nhất từ 9 đến 11 độ.
Có nơi dưới 8 độ. Các khu vực còn lại của cả nước phổ biến thời tiết tốt, ngày có nắng nhẹ, đêm có mưa vài nơi.
Trên biển, do ảnh hưởng của không khí lạnh.
Nên ở khu vực Bắc và giữa Biển Đông, bao gồm cả vùng biển huyện đảo Hoàng Sa, vùng biển từ Bình Thuận đến Cà Mau.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, có lúc cấp 7, giật cấp 8, cấp 9.
Vùng biển từ Quảng Trị đến Ninh Thuận và phía tây khu vực Nam Biển Đông, bao gồm cả phía tây vùng biển huyện đảo Trường Sa.
Có gió đông bắc mạnh cấp 6, giật cấp 7, cấp 8, biển động. Sóng biển cao từ 2.
Đến 4 mét.
Tiếp theo chương trình.
Bộ Tài chính cần đánh giá tác động với đề xuất tăng thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu.
Quảng Ngãi mất an toàn thuyền ghe trên hồ thủy điện.
Trong dự thảo luật thuế bảo vệ môi trường sửa đổi, Bộ Tài chính có đề xuất về việc tăng khung mức thuế bảo vệ môi trường.
Đối với xăng dầu từ 3.000 lên 8.000 đồng một lít.
Tuy nhiên, đề xuất này đang nhận được nhiều ý kiến trái chiều từ cộng đồng doanh nghiệp và các chuyên gia kinh tế.
Hầu hết các ý kiến đều cho rằng.
Mức đề xuất nới khung này là quá lớn.
Lý giải cho đề xuất nới khung thuế bảo vệ môi trường với xăng dầu, Bộ Tài chính cho rằng.
Một trong những lý do đề xuất tăng thu thuế bảo vệ môi trường là để cơ cấu lại ngân sách trong bối cảnh hội nhập.
Các dòng thuế bị cắt giảm. Ngoài ra, đề xuất cũng dựa trên tính toán nhằm ngăn chặn nạn buôn lậu mặt hàng này.
Vì như tôi nói là cùng với cái việc điều chỉnh cái khung thuế bảo vệ môi trường đối với xăng.
Thì cùng với việc ấy là chúng ta cắt giảm thuế nhập khẩu theo cái lộ trình và cơ bản đến năm 2024 là.
Theo báo cáo của Bộ Tài chính năm 2016, mức đóng góp của thuế bảo vệ môi trường trong tổng thu ngân sách là 4,1.
Nếu cộng cả thuế nhập khẩu, thuế tiêu thụ đặc biệt và thuế VAT thì mức đóng góp của ngành xăng dầu.
và khoảng 9,8 tổng thu ngân sách.
Theo tính toán của Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI, nếu mức thuế mới kịch khung được áp dụng.
thì mức đóng góp lên đến khoảng mười năm tổng thu ngân sách

Đây là tỷ lệ rất lớn và không có lợi cho kết cấu ngân sách quốc gia.
Khi người dân mà làm ăn thuận lợi thì người ta đóng thuế nhiều.
Khi mà doanh nghiệp kinh doanh thành công thì người ta đóng thuế nhiều.
Thì cái cơ cấu ngân sách phải dựa trên nguồn thu như vậy thì nó mới phù hợp.
Còn nếu mà chỉ dựa vào thuế như thuế tiêu thụ đặc biệt hay thuế bảo vệ môi trường.
Để tạo nên nguồn thu thì chúng tôi cho rằng điều đấy tương đối đáng lo ngại.
Về cơ cấu bền vững của cái phần thu ngân sách.
Đối với cộng đồng doanh nghiệp, đề xuất nới khung thuế bảo vệ môi trường.
Từ 3.000 tới 8.000 đồng một lít là quá lớn, ảnh hưởng lớn đến sản xuất.
Đặc biệt trong bối cảnh nhiều khoản chi phí hiện tại đã tăng như phí BOT, phí cảng biển.
Nếu đề xuất trên được chấp nhận thì doanh nghiệp sẽ rất khó khăn.
Tôi cũng nghĩ là chỉ tăng ở cái mức khoảng độ tầm 10 đến 20% để đảm bảo cái yếu tố là các doanh nghiệp.
Chúng ta chuẩn bị cái bước có thể đầu tư kinh doanh để chúng ta có cái nguồn tài chính.
Một cách ổn định trong thời gian dài.
Việc cắt giảm thuế quan từ các hiệp định thương mại có thể mang lại lợi thế.
Cho cả doanh nghiệp trong nước và nước ngoài.
Nếu tăng thuế đối với xăng dầu để bù lại thì sẽ lợi bất cập hại.
Khiến các doanh nghiệp Việt Nam mất lợi thế cạnh tranh trước các đối thủ nước ngoài.
Trong báo cáo đánh giá tác động, VCCI cho rằng Bộ Tài chính cần phải làm rõ.
Từng phương án tối đa, tối thiểu hay trung bình.
Việc chỉ đưa ra khung như hiện tại có thể làm Ủy ban Thường vụ Quốc hội chủ động hơn.
Nhưng điều này lại khiến người dân và doanh nghiệp quan ngại.
Đặc biệt trong bối cảnh thu ngân sách khó khăn như hiện nay.
Mức tăng của sắc lệnh này sẽ nhanh và sớm kịch khung.
Thưa quý vị, thời gian qua liên tục xảy ra nhiều vụ tai nạn làm chết người.
Vì lật ghe xuồng trên các đập hồ thủy điện.
Thế nhưng tình trạng người dân đi lại bằng ghe xuồng trên hồ chứa thủy điện.
Không trang bị áo phao, không có các biện pháp bảo hộ an toàn vẫn tái diễn.
Tai nạn rủi ro luôn hiện hữu cho người và phương tiện đi lại trên các công trình thủy lợi vùng cao.
Ngày nào cũng vậy, anh Đinh Văn Hoa cùng người thân vào dãy bên kia hồ chứa nước Nước Trong.
Bằng chiếc xuồng máy của gia đình.
Chở mì, chở keo, anh Hoa ra vào dãy hàng chục lần mỗi ngày.
Không áo phao, không phao cứu sinh.
3 năm qua anh vẫn đi lại bằng phương tiện này trên hồ chứa nước Nước Trong.
Biết nguy hiểm nhưng anh cũng không quan tâm đến việc trang bị bảo hộ an toàn cho mình và người thân.
Khi hồ chứa nước Nước Trong thuộc hai huyện Sơn Hà và Tây Trà, tỉnh Quảng Ngãi.
Vận hành năm 2015, nhu cầu đi lại bằng thuyền con, xuồng máy để canh tác, trồng rừng của bà con trong vùng tăng cao.
Chỉ tính riêng xã Trà Sinh đã có 70 chiếc xuồng, ghe máy của người dân.
Mỗi ngày, hàng trăm chiếc ghe xuồng địa phương và vùng lân cận đi lại trong lòng hồ.
Thế nhưng hầu hết các phương tiện này đều không trang bị áo phao, phao cứu sinh theo quy định.
Chính quyền địa phương cho biết đã tập huấn các biện pháp an toàn và cấp phép cho các phương tiện.
Nhưng bà con không thực hiện.
Trên diện tích mặt hồ 12 km hai, cao trình 80 m với dung tích 300 triệu mét khối nước.
Nhiều khu vực sâu, nước xiết, nguy cơ tai nạn rất cao.
Việc mua xuồng thì xã cũng rất khuyến khích cho bà con mua xuồng.
Rồi bà con tôi mua xuồng với bà con bỏ tiền tôi mua.
Hiện giờ nhiều bà con là rất là chủ quan và sắp tới rồi ban xã sẽ có biện pháp.
Giải pháp là cấp áo phao cho bà con để đi trên xuồng an toàn.
Không ít tai nạn thương tâm xảy ra do người dân chủ quan đi lại mất an toàn trên các hồ chứa.
Hồ thủy điện, đập dâng.
Bên cạnh việc quản lý lỏng lẻo của địa phương.
Thì chính người tham gia giao thông đường thủy cũng chủ quan.
Xem thường tính mạng của mình.
Do vậy, tỉnh Quảng Ngãi cần có biện pháp kiểm soát.
Xử lý nghiêm để tránh những tai nạn đáng tiếc trên các công trình ở miền núi cao.
Tiếp tục chương trình với thông tin về kinh tế.
Bộ Công Thương vừa có công thư gửi Bộ trưởng Thương mại và Bộ trưởng Nông nghiệp Tài nguyên nước Úc.
Đề nghị chính phủ Úc cân nhắc sớm dỡ bỏ lệnh tạm ngừng nhập khẩu tôm và thịt tôm chưa nấu chín.
Bởi lệnh này có ảnh hưởng tiêu cực đối với ngành nuôi trồng, sản xuất, chế biến tôm xuất khẩu của Việt Nam.
Vào ngày 7 tháng 1 vừa qua, Bộ Nông nghiệp và Tài nguyên nước Australia đã ra thông báo về việc thực thi khẩn cấp.
Lệnh tạm ngừng nhập khẩu tôm và thịt tôm chưa nấu chín từ các nước châu Á.
Do lo ngại bùng phát bệnh dịch đốm trắng tại Australia.
Lệnh cấm trên có hiệu lực từ ngày 9 tháng 1 năm 2017 và kéo dài trong vòng 6 tháng.
Bộ Công Thương đã nêu quan ngại của phía Việt Nam, thông báo những tổn thất to lớn mà người nuôi tôm.
Và các doanh nghiệp xuất khẩu tôm của Việt Nam sang thị trường Australia đang phải đối mặt do lệnh tạm ngừng nhập khẩu.
Đề nghị chính phủ Australia xem xét có biện pháp khác tốt hơn thay vì áp dụng lệnh tạm ngừng nhập khẩu.
Đồng thời sớm dỡ bỏ lệnh tạm ngừng nhập khẩu, không làm ảnh hưởng tiêu cực đến quan hệ thương mại đang phát triển tốt đẹp giữa hai nước.
Trong thời gian tới, Bộ Công Thương sẽ tiếp tục nêu vấn đề, trao đổi với các cơ quan hữu quan của phía Australia.
Và phối hợp với các cơ quan hữu quan của Việt Nam trong việc vận động đề nghị Australia sớm dỡ bỏ lệnh tạm ngừng nhập khẩu nói trên.
Để đảm bảo nguyên liệu.
Mía phục vụ công tác chế biến, tỉnh Quảng Ngãi đã quy hoạch phát triển vùng mía nguyên liệu với tổng diện tích trên 4.400 hecta.
Triển khai trên 54 xã của 8 huyện đồng bằng và miền núi tiềm năng phát triển mía đường.
Trong đó diện tích mía đứng hàng năm là 3.660 ha và diện tích mía luân canh là 645 ha.
Phấn đấu năng suất mía bình quân đạt 60 tấn trên 1 ha, sản lượng mía đạt 219.300 tấn mỗi năm, trữ đường đạt 10,4.
Mục tiêu đến năm 2020, vùng mía nguyên liệu sẽ đủ đáp ứng ngành công nghiệp chế biến từ mía đường.
Tăng thu ngân sách cho tỉnh Quảng Ngãi, tăng giá trị gia tăng trên diện tích đất nông nghiệp cho nhà nông.
Hiện tỉnh Quảng Ngãi đang rà soát vùng mía nguyên liệu, bảo đảm quy mô trồng mía tập trung trên diện tích từ 5 hectare trở lên.
Có địa hình tương đối bằng phẳng, chất lượng đất tốt, có khả năng dồn điền đổi thửa để hình thành cánh đồng lớn.
Thuận lợi cho đầu tư cơ giới hóa, ứng dụng tiến bộ khoa học kỹ thuật vào sản xuất.
Sau khi hoàn tất, ngành nông nghiệp sẽ tập trung đầu tư cơ sở hạ tầng, tập huấn khoa học kỹ thuật cho nông dân.
Theo lộ trình phát triển ngành công nghiệp mía đường của tỉnh Quảng Ngãi.
Bộ Khoa học và Công nghệ vừa phê duyệt dự án chuyển giao ứng dụng tiến bộ kỹ thuật và xây dựng mô hình trồng chuối già Philippines.
Đạt tiêu chuẩn xuất khẩu ở vùng U Minh Hạ, tỉnh Cà Mau.
Dự án này sẽ bắt đầu thực hiện từ năm 2017 với mục tiêu tiếp nhận và làm chủ quy trình kỹ thuật.
Để xây dựng mô hình nhân giống vô tính chuối già Philippines và giống chuối xiêm địa phương đạt tiêu chuẩn xuất khẩu.
Hiện nay phần lớn nông dân vùng U Minh Hạ vẫn còn tập quán trồng chuối theo cách truyền thống.
Chưa quan tâm đầu tư kỹ thuật như bón phân, chăm sóc, đốn tỉa.
Hầu hết các vườn chuối lâu năm già cỗi, giống chuối bị thoái hóa do không thuần chủng.
Từ đó làm năng suất chất lượng trái chuối chưa cao.
Trước thực trạng trên, Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn.
Đang thực hiện kế hoạch tái cơ cấu ngành hàng chuối theo chuỗi liên kết nông dân với doanh nghiệp.
Từ khâu cung cấp giống, trồng, tiêu thụ và chế biến để nâng cao giá trị loại cây trồng này.
Thưa quý vị, rằm tháng Giêng là một trong những ngày rất quan trọng theo âm lịch.
Trong khi nhiều người dân cả nước ngày này nô nức đến chùa lễ Phật dự các lễ hội đầu năm.
Lễ vía bà hay hòa mình trong không gian bay bổng của ngày thơ Việt Nam.
Với cộng đồng người Hoa, ngày rằm tháng Giêng được gọi là Tết Nguyên Tiêu.
Là một dịp lễ hội đầu năm đặc biệt.
Rằm tháng Giêng là một trong những ngày rất quan trọng theo âm lịch.
Trong khi nhiều người dân trong cả nước ngày này nô nức đến chùa lễ Phật, dự các lễ hội đầu năm.
Lễ vía bà hay hòa mình trong không gian bay bổng của ngày thơ Việt Nam.
Thì với cộng đồng người Hoa, ngày rằm tháng Giêng được gọi là Tết Nguyên Tiêu.
Cũng là dịp lễ hội đầu năm đặc biệt.
Đối với cộng đồng người Hoa đi đến cái ngày này.
Thì một cái điều ý nghĩa quan trọng hơn nữa.
Thì đó là một cái sự viên mãn.
Tức là một cái sự kết thúc rất là tốt đẹp.
Và những cái ngày đó.
Với cái ngày đó thì cộng đồng thường ngồi lại với nhau.
Sum vầy trong gia đình.
Rồi tổ chức những cái lễ hội như vậy.
Để thể hiện cái tình cảm với nhau.
Như là một lần nữa là.
Gửi tới những lời chúc tụng.
Đến với tất cả những người thân.
Những người bạn bè trong gia đình.
Một năm mới.
Vừa mở đầu.
Để nó mưa thuận gió hòa và vạn sự như ý.
Nhằm góp phần giới thiệu văn hóa truyền thống.
Của đồng bào người Hoa.
Và đa dạng loại hình văn hóa nghệ thuật.
Vui chơi giải trí phục vụ nhu cầu thưởng ngoạn.
Của người dân và du khách.
Ngày 11 tháng 2 tức rằm tháng Giêng.
Quận 5 thành phố Hồ Chí Minh đã tổ chức lễ hội Nguyên Tiêu.
Với nhiều hoạt động đặc sắc.
Thu hút nhất là màn diễu hành đường phố.
Và biểu diễn lân sư rồng.
Hóa trang, đi cà kheo, vẽ tranh.
Viết thư pháp.
Tại các ngôi chùa, hội quán.
Và trên các đường phố chính của quận 5.
Nơi tập trung đông nhất đồng bào người Hoa tại thành phố Hồ Chí Minh. Nguyên Tiêu năm nay á, là cái khí thế rất là tưng bừng, rất là bà con rất là phấn khởi. Người đi tham dự đêm Nguyên Tiêu rất là đông mà rất là vui, phục vụ cho bà con những cái là văn hóa nghệ thuật là giống như là thư pháp nè, hội họa nè. Đây, trong đó hội họa là một cái màn xuất sắc. Bà con phải nói rằng hết sức phấn khởi. Ở đây phải.
Đối với cộng đồng người Hoa.
Tết Nguyên Tiêu không chỉ thuần túy.
Mang thú vui thưởng ngoạn.
Mà còn ý nghĩa tâm linh lớn lao.
Cúng các vị.
Tiền hiền, vừa cầu mong cuộc sống tốt đẹp.
No đủ, quê hương xứ sở phồn vinh.
Và Tết Nguyên Tiêu còn là dịp.
Để giới thiệu nét đẹp văn hóa đặc sắc.
Của đồng bào người Hoa trong nền văn hóa.
Chung của cộng đồng các dân tộc Việt Nam.
Đồng thời còn trở thành một sự kiện hấp dẫn.
Du khách các nơi khác khi đến thăm.
Thành phố Hồ Chí Minh trong dịp đầu năm này.
Đến hẹn lại lên.
Cứ vào dịp tháng Giêng tháng 2.
Hàng năm tại nhiều địa phương ven biển.
Của tỉnh Quảng Trị lại tổ chức lễ cầu ngư.
Lễ hội đã trở thành hoạt động sinh hoạt.
Văn hóa tâm linh không thể thiếu của người dân.
Vùng biển trước những chuyến ra khơi.
Đầu năm mới, mời quý vị cùng đến thăm.
Và cảm nhận không khí của lễ hội độc đáo này.
Tại xã biển Hải Khê.
Huyện Hải Lăng, tỉnh Quảng Trị.
Cứ đến ngày rằm tháng Giêng hàng năm.
Người dân thôn Thâm Khê, xã Hải Khê.
Huyện Hải Lăng lại cùng tất bật.
Chuẩn bị cho lễ cầu ngư, những bậc.
Cao niên trong thôn đều có mặt đông đủ.
Từ rất sớm, sửa soạn đồ lễ.
Họ là đại diện cho các họ tộc trong thôn.
Cùng tề tựu về đây tỏ tấm lòng.
Thành kính trước thần linh và những người.
Đã khuất, những lễ nghi đặc trưng như.
Lễ tế Giáng Sơn, lễ tế thập loại.
Cô hồn, lễ nghinh thần, lễ tế.
Đền thờ Cá Ông và lễ tạ.
Dâng âm hồn đều được giữ gìn.
Nguyên vẹn từ hàng trăm năm qua.
Sau những khó khăn của năm 2000.
hai nghìn mười sáu do sự cổ môi trường biển
Xảy ra qua lễ hội Cầu Ngư.
Năm 2017, người dân Quảng Trị.
Là thể hiện niềm tin tưởng vào một năm đánh bắt.
Mới thắng lợi và thuận buồm xuôi gió. Mục đích cầu bùa là cầu dân yên vật lợi, cầu cho là mưa thuận gió hòa, cầu dân bình an vô sự, làm nhiều cá nhiều tôm để là vấn đề sinh nhai sinh kế trong quê hương. Thứ hai là cầu yên cầu lợi cho nhân dân là thưởng năm triệu lệ là về vào ngày rằm tháng giêng là coi như là.
Khi phần lễ cầu ngư kết thúc cũng là.
Lúc phần hội đấu vật được diễn ra.
Hội vật truyền thống thu hút sự tham gia.
Của hàng chục đô vật và đông đảo người dân.
Tạo nên không khí vui tươi phấn khởi.
Trong ngày đầu năm mới. Bên cạnh đó.
Nhiều gia đình đã kịp thời chuẩn bị mua sắm.
Thêm ngư lưới cụ, nâng cấp tàu thuyền.
Để sẵn sàng cho những chuyến ra khơi trong năm mới. Đầu năm tới, chuẩn bị nếu như trời thanh biển lặng thì tất cả quê hương tôi đều.
Chuẩn bị tư thế, ngư cụ và thuyền máy đặc biệt. Năm nay họ là tăng cường mã lực mạnh hơn, lưới công cụ mới hơn để đánh bắt. Bởi vì như dự định.
Và dư dân ở biển chúng tôi dự đoán được thì năm nay có thể là cá tôm, mực có thể được mùa. Với những giá trị được gìn giữ từ bao đời nay, lễ hội cầu ngư đã tiếp thêm động lực và sức mạnh tinh thần giúp bà con ngư dân yên tâm tiếp tục vươn khơi bám biển.
Ngay từ đầu năm, nhiều ngư dân của tỉnh Quảng Trị đã trúng đậm những mẻ cá khoai, cá cơm lớn và tiêu thụ với giá cao.
Đây chính là tín hiệu vui, báo hiệu một năm mới được mùa biển.
vừa qua tại khu di tích quốc gia quảng trị
Quốc gia đặc biệt Côn Sơn Kiếp Bạc, thị xã Chí Linh, tỉnh Hải Dương đã tổ chức hội thi gói bánh chưng, giã bánh dày lần thứ 8.
Đây là hoạt động mở màn cho lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc hai nghìn mười chín.
Tham dự hội thi gói bánh chưng, giã bánh dày tại lễ hội mùa xuân Côn Sơn Kiếp Bạc năm nay.
Có sự tham gia của hơn 100 nghệ nhân thuộc 12 đội đến từ các địa phương trong tỉnh.
Các sản phẩm tiêu biểu giành giải tại cuộc thi được lựa chọn làm lễ vật.
Trong lễ dâng hương tại chùa Côn Sơn, đền Nguyễn Trãi, đền Trần Nguyên Đán, đền Kiếp Bạc, đền Nam Tào và đền Bắc Đẩu.
Đây là nghi lễ thể hiện lòng thành kính dâng lên các bậc tiền nhân.
Hội thi là một nét đẹp văn hóa hướng về cội nguồn và nhắc nhở các thế hệ sau giữ gìn.
Và phát huy giá trị truyền thống tốt đẹp của dân tộc.
Mời quý vị đến với những tin tức quốc tế.
Triều Tiên phóng tên lửa đạn đạo chưa rõ chủng loại.
Thái Lan mở khách sạn đầu.
Tiên chuyên phục vụ du khách Hồi giáo.
Thưa quý vị, Bộ Quốc phòng Hàn Quốc vừa cho biết, sáng hôm nay 12 tháng 2.
Triều Tiên đã phóng một quả tên lửa đạn đạo chưa rõ chủng loại.
Đặc biệt, đây là lần bắn tên lửa đầu tiên của Triều Tiên kể từ khi ông Donald Trump lên làm Tổng thống Mỹ.
Theo Bộ Quốc phòng Hàn Quốc, quả tên lửa được bắn vào lúc khoảng 7 giờ 55 phút sáng theo giờ địa phương.
Từ căn cứ không quân Bang Hiên thuộc tỉnh Bắc Pyongan, phía tây Triều Tiên.
Và đã bay được khoảng 500 km về phía đông trước khi rơi xuống biển Nhật Bản.
Đây là lần đầu tiên Triều Tiên phóng tên lửa kể từ khi ông Donald Trump chính thức nhậm chức Tổng thống Mỹ.
Tuyên bố của quân đội Hàn Quốc gọi đây là hành động phô trương sức mạnh của Bình Nhưỡng.
Trước lập trường cứng rắn của chính quyền Tổng thống Mỹ Donald Trump đối với Triều Tiên.
Trước đó, nhà lãnh đạo Triều Tiên Kim Jong Un trong diễn văn chào năm mới đã nói rằng nước này.
Sắp phóng thử một quả tên lửa đạn đạo xuyên lục địa ICBM.
Trong khi truyền thông Triều Tiên cho hay một vụ phóng như vậy có thể diễn ra vào bất cứ thời gian nào.
Ngay sau khi Triều Tiên phóng một tên lửa đạn đạo vào sáng sớm nay.
Hàn Quốc và Mỹ lập tức có cuộc họp an ninh nhằm đánh giá các bước tiếp theo.
Trong khi đó, Nhật Bản cũng có động thái xem xét tình hình sau vụ phóng tên lửa của Triều Tiên.
Văn phòng Tổng thống Hàn Quốc lập tức triệu tập cuộc họp an ninh vào lúc 9 giờ 30 phút sáng nay.
Theo giờ Seoul, tức 7 giờ 30 phút theo giờ Hà Nội, nhằm đánh giá các bước tiếp theo.
Ngay sau khi xác định Triều Tiên phóng tên lửa đạn đạo.
Văn phòng Hội đồng Tham mưu trưởng Liên quân Hàn Quốc cho biết tên lửa đạn đạo trên.
Được phóng từ căn cứ không quân Bang Hiên ở một khu vực thuộc miền Tây Triều Tiên.
Trước khi rơi xuống biển Nhật Bản.
Hàn Quốc cho biết đang phối hợp với Mỹ phân tích kỹ lưỡng các chi tiết.
Để xem đây có phải là một tên lửa đạn đạo tầm trung Musudan hay không.
Một quan chức quốc phòng Mỹ cho biết quân đội nước này đã phát hiện vụ thử tên lửa của Triều Tiên.
Và đang đánh giá về động thái này.
Cùng ngày, chính phủ Nhật Bản cho biết hiện chưa có thông tin về thiệt hại.
Sau vụ Triều Tiên thử tên lửa.
Vụ phóng diễn ra một ngày sau khi Tổng thống Mỹ Donald Trump tiến hành cuộc gặp thượng đỉnh.
Với Thủ tướng Nhật Bản Shinzo Abe, trong đó nhất trí phối hợp phòng thủ mạnh mẽ.
Chống lại các mối đe dọa từ Triều Tiên.
Liên quan đến cuộc khủng hoảng nợ kéo dài của Hy Lạp.
Thủ tướng Hy Lạp vừa đưa ra lời cảnh báo tới các chủ nợ quốc tế.
Rằng không nên chất thêm những gánh nặng mới lên nước này.
Nhưng cũng đồng thời bày tỏ hy vọng rằng việc xem xét lại chương trình cứu trợ tài chính.
Vốn bị kéo dài sẽ kết thúc tốt đẹp.
Thủ tướng Tsipras phát biểu trong một cuộc họp đảng Syriza cánh tả của ông.
Rằng việc xem xét lại chương trình cứu trợ tài chính vốn bị kéo dài.
Sẽ có thể hoàn thành một cách tích cực.
Tuy nhiên cũng nhấn mạnh việc cắt giảm hơn nữa, đặc biệt là lương hưu.
vốn đã trải qua 11 lần cắt giảm kể từ khi cuộc khủng hoảng nợ nổ ra.
Tại Hy Lạp vào năm 2010 sẽ rất khó để chấp nhận.
Trong khi đó, theo Chủ tịch Ủy ban châu Âu Jean-Claude Juncker,
Thỏa thuận đang ở trong tình trạng nền tảng yếu vì Quỹ tiền tệ quốc tế IMF.
Dường như không muốn tham gia vào chương trình cứu trợ Hy Lạp.
Khi cho rằng chu trình đó sẽ không bao giờ kết thúc.
Và quốc gia này có thể sẽ phải vay tới 275% GDP vào năm 2025.
Cho đến nay, tỷ lệ thất nghiệp của Hy Lạp là 23.
Trong khi tăng trưởng kinh tế chỉ đạt.

Iran và Thụy Điển vừa nhất trí tăng cường hợp tác trên nhiều lĩnh vực.
Trong đó có giáo dục, khoa học, công nghệ và viễn thông.
Đây là thỏa thuận đạt được giữa hai nước trong khuôn khổ chuyến thăm.
Của Thủ tướng Thụy Điển tới Tehran.
Kênh truyền hình nhà nước Iran dẫn lời lãnh tụ tinh thần tối cao của nước này.
Đại giáo chủ Ali Khamenei khẳng định Thụy Điển là đối tác kinh tế có uy tín.
Đối với người dân Iran, đồng thời bày tỏ tin tưởng vào triển vọng hợp tác song phương.
Trong các cuộc đối thoại, hai bên đã bàn thảo về hợp tác kinh tế giữa hai nước.
Cũng như các vấn đề quan trọng của khu vực.
Trong khuôn khổ chuyến thăm, Thủ tướng Thụy Điển cũng đã gặp Tổng thống Iran Hassan Rouhani.
Ông Rouhani đánh giá cao vai trò trung lập của Thụy Điển trong các vấn đề quốc tế. توافقات صرفاً بر روی کاغذ باقی نماند.
Đặc biệt là sự ủng hộ của nước này đối với thỏa thuận hạt nhân lịch sử giữa Iran và nhóm P5.
Một đoàn tàu chở hàng đã bị chật đường ray ở bang California của Mỹ.
Tuy nhiên rất may không ai bị thương trong vụ tai nạn này.
Kênh truyền hình địa phương dẫn lời người phát ngôn công ty đường sắt Thái Bình Dương Liên bang Mỹ cho biết.
Chỉ có 3 người trên tàu khi đoàn tàu gặp nạn vào trưa ngày 10 tháng 2 theo giờ địa phương.
Thành phố Oak Grove thuộc bang California, Mỹ, 22 toa của đoàn tàu có 33 toa này đã bị chật khỏi đường ray.
Và hầu hết rơi xuống khu vực nước lũ tràn gần sông Cosumnes.
Tuy nhiên, may mắn là không có thương vong xảy ra cũng như không có vật liệu nguy hiểm nào được vận chuyển trên tàu.
Công tác cứu hộ gặp rất nhiều khó khăn do lũ lụt, lính cứu hỏa phải tiếp cận từ vị trí cách đó 2 km.
Và không thể tìm được chỗ đặt phương tiện. Hiện nguyên nhân vụ việc đang được điều tra làm rõ.
Thưa quý vị, khách sạn đầu tiên đáp ứng các quy định của đạo Hồi vừa được khai trương tại Thái Lan.
Với tên gọi Almerod, khách sạn có 242 phòng này đã tiếp đón nhiều du khách đến từ Malaysia, Indonesia.
Và các nước vùng vịnh ngay sau khi mở cửa.
Khách sạn đáp ứng các quy định của đạo Hồi, bao gồm các cơ sở vật chất cần thiết cho người Hồi giáo.
Như phòng cầu nguyện và đồ ăn chế biến theo quy định của tôn giáo này.
Trước đó, hồi tháng 1, giới chức ngành du lịch Thái Lan nhận định nước này sẽ đón thêm.
Nhiều du khách từ khu vực Trung Đông khi bảy quốc gia có đa số là người Hồi giáo.
Nằm trong danh sách các nước bị cấm nhập cảnh Mỹ theo sắc lệnh của Tổng thống Mỹ Donald Trump.
Theo thống kê, chỉ 2% số du khách tại Thái Lan trong năm 2016 đến từ các nước Trung Đông.
Song con số này được dự báo sẽ tăng lên 8% trong quý đầu năm 2020.
Bên cạnh đó, Bộ Thể thao và Du lịch Thái Lan cho biết nước này còn là điểm đến hàng đầu.
Về dịch vụ y tế đối với nhiều người Hồi giáo và sẽ tiếp tục giữ vị trí này trong thời gian tới.
Những thông tin quốc tế vừa rồi đã kết thúc chương trình thời sự của truyền hình nhân dân.
Thân ái chào tạm biệt.